Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dân tộc miền núi của truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, nói đến người Paco, Vân Kiều là nói đến những con người sống tự do, phóng khoáng.
Như dòng sông, con suối giữa đại ngàn Trường Sơn.
Từ trong chiến tranh, nghe tiếng gọi của Đảng, họ đi theo cách mạng.
Rồi cùng nhau đổi thành họ Bác Hồ với niềm tự hào mãnh liệt.
Đến nay, dù cuộc sống đã có nhiều thay đổi, nhưng trong mỗi câu chuyện, việc làm.
Người Paco, Vân Kiều đều nhắc đến Bác với lòng kính yêu và vẫn luôn tích cực học tập.
Làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đặc biệt với các chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước qua các chương trình mục tiêu quốc gia.
Thì bà con càng quyết tâm vươn lên xây dựng cuộc sống mới ấm no và hạnh phúc.
Suốt bao nhiêu năm qua.
Cứ đến ngày sinh nhật Bác 19 tháng 5 hay lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bà Hồ Thị Vân lại thành kính thắp nén tâm nhang để tưởng nhớ về Bác, vị cha già dân tộc.
Năm nay dù đã ở tuổi 90, nhưng bà Vừng vẫn nhớ như in kỷ niệm lần đầu được gặp Bác Hồ.
Đó là năm 1963. Khi ấy bà được bầu là điển hình phụ nữ các xã miền núi của tỉnh Quảng Trị.
Được ra Hà Nội thăm Bác Hồ.
Trong cuộc gặp gỡ đó.
Bà Vân đã mạnh dạn phát biểu, kể cho bác nghe về tình hình chống Mỹ.
Cũng như cuộc sống của nhân dân miền núi huyện Vĩnh Linh.
Được gặp Bác Hồ thì ai nấy đều vui lắm, thấy vinh dự lắm.
Bác quan tâm hỏi han tình hình từng xã.
Bác căn dặn, còn đấu tranh chống giặc Mỹ thì còn gian khổ.
Đặc biệt là vùng miền núi vốn đã khó khăn.
Vậy nên người đồng bào mình phải gắn bó đoàn kết với nhau.
Để vừa chiến đấu vừa sản xuất phục vụ chiến đấu hiệu quả.
Chung sức cùng cả nước đánh giặc.
Ban Chấp hành Đảng bộ xã Vĩnh Âu đã quyết định đưa cái bức ảnh của bà Hồ Thị Vươn gặp Bác Hồ.
Vào cái trang nhất của cuốn lịch sử Đảng bộ xã Vĩnh Âu giai đoạn 193.
Nhằm nêu bật truyền thống của những người con vinh dự được mang họ Hồ của Bác.
Mang theo lời bác căn dặn nên hơn 60 năm qua.
Bà Hồ Thị Vân vẫn luôn làm hết sức mình vì bản làng.
Bà tích cực vận động người dân, nhất là thế hệ trẻ ra sức học tập.
Để xây dựng quê hương, bản làng ngày càng phát triển.
Từ những tấm gương các thế hệ đi trước, cùng niềm tự hào là dân tộc mang họ Hồ.
Nên người Paco Vân Kiều hôm nay luôn nỗ lực vươn lên trong cuộc sống. Ở Quảng Trị, Hướng Hóa là huyện miền.
từ những tấm gương các thế hệ đi trước cùng niềm tự hào là dân tộc mang họ hồ

Đây là mô hình kinh tế trang trại tổng hợp của anh Hồ Văn Miên.
Bí thư chi bộ thôn Doa Cũ, xã Hướng Phùng.
Là một trong những hộ dân tộc Vân Kiều đi đầu.
Anh Miên đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Cũng như đầu tư trang trại có quy mô để phát triển kinh tế.
Thay vì nuôi giống bò cũ giá trị thấp.
Anh Miên đã chọn bò 3B, loại giống mới.
đang đưa vào nuôi thí điểm trên địa bàn huyện Hướng Hóa.
Được hỗ trợ con giống từ chương trình xây dựng mô hình thí điểm phát triển nông nghiệp.
Anh Miên quyết tâm đầu tư thêm 60 triệu đồng để làm chuồng trại đảm bảo tiêu chuẩn.
Với đầy đủ cả hệ thống nước uống, máy cắt cỏ làm thức ăn gia súc.
Ngoài ra, để nâng cao hơn nữa hiệu quả của mô hình kinh tế.
Lấy ngắn nuôi dài, anh còn đào ao thả cá, nuôi thêm đàn dê.
Cũng như đầu tư tái canh cây cà phê chè, cây sầu riêng.
Dù vẫn còn đó rất nhiều khó khăn, nhưng với sự hỗ trợ từ địa phương.
Thông qua các nguồn vốn vay ưu đãi, cũng như hướng dẫn về kỹ thuật chăn nuôi, trồng trọt.
Nên đến nay mô hình trang trại phát triển tốt, bước đầu đã cho thu nhập.
Đi đầu trong việc phát triển kinh tế xã hội. Hiện nay ông đang nuôi bò 3B và mô hình dê vừa hô cá để vừa phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Đây là một điển hình mô hình để chúng tôi nhân rộng.
Để cho các hộ gia đình trên địa bàn xã Hưng Phùng nó học tập.
Bên cạnh phát triển kinh tế hộ gia đình, người đồng bào Vân Kiều, Pa Co.
Đã biết liên kết sản xuất để nâng cao giá trị nông sản địa phương.
Từ một cây lương thực cứu đói cho đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng biên.
Nay cây sắn trở thành cây có giá trị kinh tế cao.
Sản phẩm trồng ra đều được nhà máy tinh bột sắn Hướng Hóa thu mua.
Nhờ vậy không chỉ giúp người dân thoát nghèo mà còn vươn lên làm giàu.
Năm 2010, để khích lệ động viên bà con trồng sắn, phát triển kinh tế.
Nhà máy tinh bột sắn Hướng Hóa đã thành lập câu lạc bộ những hộ trồng sắn.
Đạt 100 triệu đồng một vụ.
Sau 13 năm hoạt động, hiện mô hình đã có hơn 70 hội viên.
Đây cũng là những người đi đầu, truyền động lực cho nhiều bà con học hỏi, phát triển kinh tế.
Viên mà tham gia vào câu lạc bộ là 100 triệu này thì phấn đấu là tức là cái để mà tăng thêm thu nhập.
Cái thứ hai là nhờ câu lạc bộ này mà các hộ gia đình từ trung bình hiện nay là trở thành là gia đình khá.
Giúp cho người dân trên địa bàn xã là phát triển kinh tế xã hội để ổn định cuộc sống.
Hàng năm thì duy trì cái câu lạc bộ trăm triệu này dao động từ 70 đến 80 thành viên.
Đó là những thành viên rất tích cực và tạo sức lan tỏa lớn trong cộng đồng để cùng.
Với nhà máy hỗ trợ cho bà con trong việc trồng, chăm sóc và thâm canh cây xanh. Với sự hỗ trợ đó, đến nay tại hai huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị đã có gần khoảng 30.000 hộ đồng bào Vân Kiều.
Cô tham gia trồng sắn với tổng diện tích ước đạt khoảng gần 10.000 hecta.
Ngoài ra, khi liên kết với nhà máy, bà con không chỉ được hỗ trợ về giống, kỹ thuật mà còn an tâm về đầu ra.
Không phải thấp thỏm.
Lo lắng tình trạng được mùa rớt giá hay bị thương lái ép giá.
Nhà máy rất quan tâm, cho đi Thái Lan tham quan, học hỏi về cách trồng sắn như thế nào. Cho đi Thái Lan này tham quan, là hỏi về Thái Lan này trồng sắn như thế mà thay
Rồi nhà máy hướng dẫn cho các công đoạn chăm sóc.
Một thời gian mà cây trồng không được tốt thì lại được cung cấp cho phân bón.
Nhất là lúc thiếu giống, người dân cũng được nhà máy đầu tư về giống. Từ nhà máy cũng đầu tư cho phân trong thời gian thiếu giống.
Như gia đình nhà tôi, năm nào cũng được thu hoạch sắn được trăm triệu trở lên.
Đến bản làng của người Paco Vân Kiều hôm nay.
Có thể thấy nhờ vươn lên trong phát triển kinh tế mà cuộc sống đã có nhiều thay đổi.
Những mái nhà sàn bình yên, những con đường rải nhựa về tới bản làng xa xôi nhất.
Và đặc biệt, bà con đang dần ý thức hơn trong việc bảo tồn văn hóa truyền thống.
Phục dựng lại những lễ hội đã mai một do thời gian và chiến tranh.
Lâu lắm rồi.
Bà con trong ngôi làng.
Chênh vênh ở huyện miền núi Hướng Hóa mới vui như vậy.
Đó là khi cả làng cùng nhau tổ chức lễ hội mừng lúa mới.
Nhằm tạ ơn thần linh đã ban cho mùa màng tươi tốt, cuộc sống ấm no.
Đây là dịp để bà con Vân Kiều chúng tôi báo cáo với thần linh rằng đã thu hoạch xong vụ mùa.
Và xin tạ ơn thần linh đã phù hộ cho một năm mưa thuận gió hòa.
Đem đến vụ mùa bội thu, bản làng yên ấm.
Lễ hội này cũng là dịp để kết nối tình cảm trong các gia đình, dòng họ và cộng đồng làng bản của mình.
Thêm đoàn kết, yêu thương nhau.
Lễ cúng hôm nay là cơ bản đầy đủ và tất cả các lễ vật để mà cúng.
Ở trong việc cúng thì người có uy tín và người trưởng dòng họ để tổ chức cúng về dòng họ cúng lúa mới.
Đây là một điều để sau này truyền bá lại một nét đẹp của người Vân Kiều, truyền thống của người Vân Kiều.
Chúng tôi. Lễ hội diễn ra với nhiều nghi thức độc đáo, cho thấy sự phong phú trong đời sống tâm linh của đồng bào Vân Kiều.
Và đây cũng sẽ là trải nghiệm khó quên cho những ai khi lần đầu ghé thăm mảnh đất hoang sơ này.
Hôm nay chúng tôi phục dựng lại, tái hiện lại cái lễ hội này với cái mục đích trước hết là để nâng cao cái ý thức của bà con nhân dân.
Để bà con thấy được là cảm thấy tự hào về cái bản sắc của dân tộc mình.
Từ đó nâng cao cái ý thức để giữ gìn, để bảo tồn và để phát huy.
Thêm đó nữa là để kết nối di sản phi vật thể với các cái cộng đồng mà có cái sự văn hóa tương đồng.
Như là ở Quảng Bình.
Tiếp đó nữa là mục tiêu là để tăng cường quảng bá và để là kết nối phát triển du lịch cộng đồng tại địa phương.
Thông qua phục dựng các lễ hội truyền thống, ngoài việc gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa của đồng bào Vân Kiều.
Thì đây còn là cơ hội để quảng bá du lịch cho địa phương.
Trong tương lai, những chương trình lễ hội như thế sẽ được tổ chức gắn với các điểm đến tham quan di tích, danh.
Từ đó nhằm thúc đẩy hoạt động du lịch, tạo thêm công ăn việc làm cho nhiều người dân.
Vươn lên từ khó khăn gian khổ, dù trong bất cứ hoàn cảnh khắc nghiệt nào.
Những thế hệ người Paco, Vân Kiều cũng vững vàng như cây rừng.
Bởi họ tin vào Đảng, tự hào là con cháu Bác Hồ và luôn phát huy tinh thần học tập, làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Vậy nên những đổi thay hôm nay trên quê hương.
Những người mang họ Bác chính là sự đổi thay được xây dựng bằng ý chí, nghị lực và niềm tin vào một cuộc sống mới.
Quảng Trị, những già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng luôn là tấm gương sáng về phát triển kinh tế gia đình.
Gương mẫu đi đầu trong mọi hoạt động cần sự chung tay, góp sức.
Và họ cũng chính là sợi dây kết nối, đoàn kết của cộng đồng.
Già làng nói, dân làng nghe, già làng hô, dân làng hưởng ứng, già làng làm, dân làng làm theo.
Nhờ đó mà cộng đồng người Paco, Vân Kiều đã tạo nên sức mạnh để cùng nhau xây.

già làng nói dân làng hưởng ứng già làng nói dân làng hưởng ứng
năm nay đã bảy mươi ba tuổi nhưng già làng hồ vai
Xốc vác, nhiệt tình trong mọi công việc của làng bản.
Gần nửa thế kỷ trước, ông cùng bà con đến dọn mảnh đất đầy rẫy bom mìn nơi làng Vây.
Lạc nghiệp. Chăm chỉ làm ăn, nêu gương cho con cháu, ông Vai trở thành một người có uy tín ở bản, rồi được bà con bầu làm già làng.
Khi biết thông tin binh chủng tăng thiết giáp hỗ trợ xây dựng ngay tại bản làng Vây một nhà sinh hoạt cộng đồng làm nơi gắn kết bản làng thì ông chẳng ngần ngại tự nguyện hiến đất.
Con cháu là học hỏi, sinh hoạt hàng ngày, hàng tháng hoặc là ngày hội, ngày hè hoặc đám cưới, đám hỏi có cái nơi là khang trang hơn và vui vẻ hơn.
với tấm lòng của già làng hồ vai cuối năm hai nghìn hai mươi ba binh chủng tăng thiết giáp đã tiến hành xây nhà sinh hoạt cộng đồng
với tấm lòng của già làng hồ vai cuối năm hai nghìn hai mươi ba binh chủng tăng thiết giáp đã tiến hành xây nhà sinh hoạt cộng đồng
Với tổng mức đầu tư 2 tỷ đồng trên diện tích đất hơn 900 m2.